Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành chỉ thị số 01 về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong tình hình mới.
Chỉ thị cho biết, mục tiêu đối với công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phải ngăn chặn, đẩy lùi, tiến tới chấm dứt xảy ra cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm chết người do nguyên nhân chủ quan.
Trong thời gian tới, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, ban ngành, cấp ủy, chính quyền các địa phương chỉ đạo tổ chức thực hiện tốt một số nhiệm vụ giải pháp trọng tâm sau.
Đổi mới tư duy nhận thức, phương pháp, cách tiếp cận và tổ chức thực hiện trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phù hợp với yêu cầu tình hình mới hiện nay.
Xử lý trách nhiệm người đứng đầu cấp ủy, chính quyền địa phương nếu để các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao hoạt động khi chưa đảm bảo điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và để xảy ra các vụ cháy gây hậu quả nghiêm trọng.
Tập trung ra soát, sửa đổi, bổ sung hoàn thiện chính sách pháp luật về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đáp ứng kịp thời yêu cầu thực tiễn phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo đồng bộ, thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Tiếp tục đổi mới về nội dung, hình thức công tác tuyên truyền, xây dựng phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tăng cường nguồn lực đầu tư cho công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, xây dựng trang bị cơ sở vật chất, hậu cần cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu rà soát, sửa đổi bổ sung các tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đảm bảo phù hợp với tình hình mới.
thủ tướng chính phủ yêu cầu ra soát sửa đổi bổ sung các tiêu chuẩn quy chuẩn kỹ thuật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đảm bảo phù hợp với tình hình mới